Khởi nguồn từ dãy Trường Sơn của đỉnh cao La Hiên hùng vĩ.
Đây là sông lớn thứ hai ở tỉnh Phú Yên sau sông Ba.
Có chiều dài khoảng 120 km, bắt nguồn từ tỉnh Gia Lai.
Dòng sông Cái Kỳ Lộ chạy dọc dài từ vùng cao Phú Mở, qua các dãy núi trùng điệp.
Một thời được mệnh danh là an toàn khu trong hai cuộc kháng chiến chống Pháp đánh Mỹ của huyện miền núi Đồng Xuân.
Một căn cứ địa cách mạng vững chãi vùng Tây Bắc, tỉnh Phú Yên.
Sông Kỳ Lộ được ví như mạch sống của cư dân đôi bờ. Từ xã Xuân Quang 1, xã Xuân Quang 2, Xuân Quang 3.
Thị trấn La Hai, Xuân Sơn Nam, Bắc, rồi đổ về cửa biển Tiên Châu, xã An Ninh Tây, huyện Tuy An.
Để hòa mình với biển cả.
Mà chúng tôi muốn giới thiệu đến quý vị và các bạn trong các tập của ký sự Xuôi dòng sông Kỳ Lộ.
Dòng sông với ba tên gọi khác nhau. Ở đầu nguồn gọi là sông Bà Đài. Xuôi xuống phía dưới.
Người dân quanh vùng gọi là sông Cái. Về hạ nguồn gọi là sông Ngân Sơn.
Không chỉ ở Phú Yên mà cả nước ghi nhận đây là một căn cứ địa cách mạng oanh liệt mà rất đỗi kiên cường từ thời chống Pháp đánh Mỹ.
Trên 40 năm xây dựng quê hương, Xuân Quang 1 hôm nay trở thành vùng đất đai trù phú tươi tốt, thích hợp với nhiều loại cây trồng vật nuôi để phát triển sản xuất.
Nhân dân từng bước có cuộc sống đủ đầy, có tương lai rộng mở hơn, xứng đáng với những gì họ đã hy sinh và cống hiến.
Mời quý vị và các bạn đón xem tập 2 của ký sự Xuôi dòng sông Kỳ Lộ có tựa đề Lẫy lừng suối cối Ác Lăng.
Tiếp tục hành trình xuôi theo dòng sông Cái Kỳ Lộ.
Hôm nay, đoàn làm ký sự chúng tôi về tới xã Xuân Quang 1, nơi thượng nguồn của dòng sông.
Được núi rừng bao bọc chở che, tạo nên một vùng đất đai trù phú xanh tươi.
Qua đến vực Ông thuộc địa phận xã Xuân Quang 1, huyện Đồng Xuân, thì người dân quanh vùng này gọi là sông Cái.
Sông Cái không những tạo lợi ích cho nông.

Còn hỗ trợ cho giao thông giữa vùng cao và hạ lưu để trao đổi hàng hóa, lương thực, thực phẩm.
Vào mùa nước lớn, những bè gỗ tre nứa và củi đốt từ rừng sâu cũng đưa được về với vùng hạ lưu sông Cái.
Ở địa phận xã Phú Mở, huyện Đồng Xuân.
Có độ cao trên 1.318 mét so với mặt nước biển.
Nhìn từ xa là hiên như một mái nhà nhô ra chắn gió mưa.
Là nơi mà vào tháng 3 năm 1953, huyện Đồng Xuân đã mở đại hội mang tên là Liên Việt.
Gồm đại diện buôn làng các dân tộc, lực lượng dân quân du kích mang theo cờ Tổ quốc và ảnh của Bác Hồ để đến tham dự và chào mừng đại hội.
Các đại biểu tham dự đại hội được ôn lại truyền thống chiến đấu hy sinh gian khổ.
Cùng giao lưu văn hóa văn nghệ, uống rượu cần để bày tỏ tình đoàn kết gắn bó giữa các dân tộc.
Và quyết tâm xây dựng vùng miền núi Tây Bắc Phú Yên là căn cứ địa liên hoàn vững chắc.
Làm bàn đạp cho bộ đội ta tiến công đánh địch trên khắp các chiến trường.
Theo sách lịch sử lực lượng vũ trang huyện Đồng Xuân 30 năm chiến đấu và trưởng thành đã ghi lại.
Ngày 7 tháng 4 năm 1946, Đại đội 371 Bộ đội địa phương được thành lập tại căn cứ Kỳ Lộ.
Xuân Quang Một, là điểm tựa cho việc cổ vũ phong trào võ trang toàn dân tham gia đánh giặc cứu nước.
Rặng La Hiên xưa kia là nơi Nguyễn Hào Sự dùng làm căn cứ luyện tập binh sĩ.
Đồng thời là chiến lũy chống Pháp rất vững chắc.
Bởi trước mặt là dòng sông Cái, hạ lưu của sông Trà Bương.
Ba bên là núi rừng trùng điệp.
Pháp đã nhiều lần mang quân tấn công, nhưng tất thảy đều bị ngăn chặn, gây nhiều tổn thất cho quân lính viễn chinh.
Song, có lẽ vang dội và lẫy lừng nhất là chiến công của lực lượng vũ trang huyện Đồng Xuân.
Đánh bại cuộc hành quân trong chiến dịch Ác Lăng năm.
Tiêu diệt một tiểu đoàn ngự lâm quân của địch tại thôn Suối Cối, xã Xuân Quang 1.
Góp phần kết thúc thắng lợi cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp xâm lược.
Ông Nguyễn Thịnh, chiến sĩ tham gia trận Ác Lăng, nay hiện sống ở thôn Kỳ Lộ, xã Xuân Quang 1, huyện Đồng Xuân, kể.
ông nguyễn thịnh chiến sĩ tham gia trận ác lăng hiện sống ở thôn kỳ lộ xã xuân quang một huyện đồng xuân kể
Tại khu tưởng niệm các chiến sĩ tham gia chiến dịch Ác Lăng, ông Mạnh Minh Tâm, nguyên cán bộ của Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Phú Yên, giới thiệu.
ông nguyễn thịnh chiến sĩ tham gia trận ác lăng nguyên cán bộ của sở văn hóa thể thao và du lịch tỉnh phú yên